Tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ vào chiều nay về bảo đảm an sinh xã hội cho người dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định có 5 nhóm đối tượng bị ảnh hưởng trực tiếp do dịch COVID-19.
Sẽ được chính phủ hỗ trợ để giảm bớt khó khăn.
Đó là người nghèo, người cận nghèo, đối tượng chính sách bảo trợ xã hội.
Người lao động hợp đồng phải ngừng việc, hộ kinh doanh cá thể phải ngừng hoạt động.
Và người lao động tự do mất việc.
Thủ tướng yêu cầu cần xác định chính xác mức độ hỗ trợ và thời gian hỗ trợ cho từng loại đối tượng.
Xác định rõ nguồn hỗ trợ, phương thức hỗ trợ và thẩm quyền quyết định.
Nguồn hỗ trợ sẽ lấy từ ngân sách nhà nước trong thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ và chính quyền địa phương.
Các doanh nghiệp cũng cần phải giảm giá các mặt hàng sinh hoạt để phục vụ người lao động.
Thủ tướng yêu cầu bảo đảm bốn nguyên tắc trong hỗ trợ, đó là hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng trực tiếp.
Từ covid 19 làm giảm sâu thu nhập, mất việc làm, thiếu việc làm.
Hỗ trợ theo nguyên tắc chia sẻ là người lao động, người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Và nhà nước cũng chia sẻ để bảo đảm mức độ tối thiểu, nhà nước sẽ hỗ trợ một phần.
Chính quyền cơ sở, cơ quan quản lý nhà nước, cơ quan chức năng liên quan có trách nhiệm.
Xác định đúng đối tượng hỗ trợ, bảo đảm công khai minh bạch, không để tiêu cực.
Trục lợi chính sách, phát sinh khiếu kiện, khiếu nại và yêu cầu.
Đến người lao động. Một nguyên tắc nữa là doanh nghiệp có trách nhiệm với xã hội và người dân, như giảm giá điện hoặc là giảm giá điện, giá nước, giá internet, giá viễn thông, và các doanh nghiệp đều có trách nhiệm giữ người lao động. Thủ tướng nêu rõ việc hỗ trợ trực tiếp cho hộ nghèo và hộ cận nghèo, mức hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng.
Trước mắt hỗ trợ.
Ba tháng 4, 5, 6, nguồn kinh phí dự kiến khoảng 3.000 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Mức này sẽ được thảo luận và đưa ra quyết định vào ngày mai.
Hỗ trợ các đối tượng bảo trợ xã hội và người có công, mức hỗ trợ là 500.000 đồng trong 10 tháng.
Thủ tướng giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội rà soát, có tiêu chí hỗ trợ cụ thể trên nguyên tắc.
Chỉ hỗ trợ cho bộ phận thực sự khó khăn bị mất việc, không hỗ trợ cho tất cả các đối tượng bảo trợ xã hội.
Nguồn kinh phí từ 3 đến 5 nghìn tỷ đồng được trích từ ngân sách nhà nước.
Phân bổ phù hợp cho ngân sách trung ương và địa phương.
Là hỗ trợ người lao động có hợp đồng làm việc với doanh nghiệp.
Nhưng phải tạm nghỉ việc, làm việc bán thời gian, nghỉ không lương, giảm thu nhập.
Mức hỗ trợ là 1,8 triệu đồng người tháng, tức là 50% lương tối thiểu.
Trước mắt hỗ trợ trong 3 tháng 4.
Đồng thời yêu cầu doanh nghiệp phải bảo đảm nguồn.
Để trả thêm tối thiểu 5% mức lương tối thiểu hàng tháng.
Nguồn kinh phí dự kiến khoảng này là 10.000 tỷ đồng.
Ước tính ban đầu hỗ trợ khoảng 2 triệu người.
Các bộ ước tính xác định cụ thể cho chính xác.
Trong đó cũng phân bổ phù hợp cho khách trung ương và ngân sách địa phương.
Trong trường hợp doanh nghiệp không đủ điều kiện để trả cho nhân viên trong khoảng 50.
Thì vay ngân hàng chính sách xã hội với lãi suất ưu đãi.
Không đặt vấn đề người lao động vay trực tiếp ngân hàng.
Hỗ trợ các hộ kinh doanh cá thể trong diện nghèo mà phải tạm dừng kinh doanh theo chỉ thị 15.
Sẽ hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng, trước mắt sẽ hỗ trợ 3 tháng 4.
Nguồn kinh phí khoảng 6.000 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước, dự kiến hỗ trợ khoảng 2 triệu hộ.
Hỗ trợ người lao động tự do không có việc làm, mức độ hỗ trợ 1 triệu đồng trong 10 tháng.
Trước mắt, hỗ trợ 3 tháng 4.
Nguồn kinh phí dự tính khoảng 6.000 tỷ đồng.
Nguồn hỗ trợ ban đầu khoảng 28 đến 30 nghìn tỷ đồng.
Thủ tướng lưu ý các địa phương cần xác định chính xác các đối tượng được hỗ trợ.
Bảo đảm công khai, minh bạch, không được khai gian dối.
Tất cả số tiền hỗ trợ các đối tượng này đều được phân bổ ngân sách trung ương và địa phương.
Ngay sau khi họp về an sinh xã hội, Thủ tướng tiếp tục họp với Thường trực Chính phủ về nội dung.
Bảo đảm lương thực cho người dân với tinh thần là bảo đảm lương thực cho 100 triệu dân.
Không chỉ đủ ăn mà còn dự trữ trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn ra toàn cầu.
Đối với trong nước, Thủ tướng đề nghị không chỉ bảo đảm về chất lượng, số lượng.
Bảo đảm giá cả cho người nông dân mà đặc biệt là cho đồng bằng sông Cửu Long.
Bên cạnh đó, cấm đầu cơ tích trữ nâng giá, xuất khẩu là việc cần thiết nhưng trong bối cảnh hiện nay.
Xuất khẩu phải có kiểm soát để bảo đảm an ninh lương thực, tránh thao túng giá.
Đồng thời bảo đảm quyền lợi cho người nông dân.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành có liên quan cần phải kiểm soát, tránh đầu cơ.
Tích chữ, nâng giá trái phép.
Bộ Công Thương điều hành chặt chẽ, có kiểm soát, bảo đảm nguồn lương thực ở nước ta.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương có ý kiến chính thức bằng văn bản về xuất khẩu gạo.
Bộ Tài chính và Bộ Nông nghiệp cũng cần có ý kiến về việc xuất khẩu gạo trong tình hình hiện nay.
Trên cơ sở ý kiến của các bộ ngành liên quan, Bộ trưởng Bộ Công Thương ký văn bản báo cáo.
Đề xuất Thủ tướng Chính phủ trước ngày năm tháng 4 năm 2020.
Bộ Tài chính khẩn trương mua đủ số lượng 190.000 tấn gạo, 90.000 tấn thóc và có thể mua cao hơn.
Để dự trữ theo chỉ tiêu kế hoạch dự trữ quốc gia năm hai nghìn hai mươi.